Trong văn hóa của mỗi tộc người, lễ hội là một nhân tố nổi trội nhất.
Lễ hội hàm chứa một tổng thể diễn sướng và nghi lễ mang đậm dấu ấn nguyên thủy với tư duy hồn nhiên.
Từ cách bài trí đến cách thức cúng, cách thức thực hiện nghi lễ và vui chơi.
Lễ hội là môi trường kết nối cộng đồng, cùng nhau hướng đến cuộc sống tốt đẹp.
Thể hiện tinh thần tương thân tương ái.
Ở Tây Nguyên, đồng bào các dân tộc thiểu số đang sở hữu những tinh hoa di sản.
Nhất là các lễ hội truyền thống.
Góp phần làm giàu và phong phú thêm vốn văn hóa của dân tộc Việt Nam.
Tây Nguyên là vùng đất mà mỗi bước chân đi là có một huyền thoại.
Đằng sau những ngọn thác trắng xóa, những cánh rừng đại ngàn biếc xanh có biết bao điều bí ẩn.
Không ở đâu có nhiều lễ thức như ở Tây Nguyên.
Tiêu biểu và độc đáo trong các lễ hội của người dân.
Tây Nguyên có lễ đâm châu, lễ hội cổng chiêng, lễ bỏ mả.
Mùa lễ hội của đồng bào các dân tộc ở Tây Nguyên bắt đầu từ đầu năm và kéo dài hết tháng 3.
Tháng 3 ở Tây Nguyên đầy.
Nắng và gió được du khách ngợi ca là khoảng thời gian đẹp nhất của vùng đất này.
Và đây cũng là thời điểm diễn ra rất nhiều lễ hội của đồng bào các dân tộc nơi đây.
Đồng bào các dân tộc Tây Nguyên như Ba Na, Dơ Rai, Sơ Đăng, Mơ Nông, Ê Đê.
Lấy mùa xuân là mùa của lễ hội sum vầy, cầu mong cho cuộc sống bình an, mùa màng bội.

Thời gian này, đồng bào quây quần tại nhà rông, nhà văn hóa của buôn làng để làm lễ cúng thần, ăn uống, ca hát.
Cùng các hoạt động văn hóa tâm linh mang đậm nét đẹp văn hóa truyền thống của vùng đất Tây Nguyên.
Bản chất của ngày hội trong xã hội cũ là tính thiêng.
Của nó. Cái năng lượng thiêng, năng lượng rất vô hình.
Nhưng mà người ta đã tả tơi để đi xem hội.
Để nhận lấy không phải cái gì cả, mà nhận lấy cái năng lượng từ thần thánh, từ vũ trụ, từ thiên nhiên tỏa ra.
Và con người nhờ thế mà khỏe mạnh, con người nhờ thế mà hội nhập với thiên nhiên.
Đấy là một cái nét chung của các hội của các dân tộc Việt Nam.
Thì người Tây Nguyên là mỗi một cái hoạt động văn hóa đều có tính chất hội.
Lễ hội mùa xuân của đồng bào các dân tộc Tây Nguyên được thể hiện đầy đủ ở hai hệ thống lễ nghi lớn là lễ vòng đời người và lễ hội nông nghiệp với nhiều nét văn hóa đặc sắc.
Trong đó các nghi lễ có liên quan đến vòng đời người ở nơi đây rất được bà con coi trọng vì nó gắn liền với đời sống văn hóa của đồng bào.
Các nghi lễ liên quan đến vòng đời người bao gồm từ khi sinh ra, trưởng thành, lên lão và.
Các nghi lễ này được diễn ra một cách trang trọng và mang đậm tính nhân văn cao cả.
Khi ấy, tiếng cồng tiếng chiêng âm vang rộn ràng như ngàn vạn sợi dây âm thanh gắn kết con người với đất trời, với cỏ cây, gắn kết cộng đồng bền chặt.
Và nó cũng là sợi dây âm thanh huyền bí kết nối giữa thế giới trần tục với thế giới thần linh.
Cồng chiêng là nhạc cụ nghi lễ, nó không phải là nhạc cụ dùng để giải trí, tức là đồng bào không bao giờ vác cồng chiêng để đánh nghe cho vui.
Nó bao giờ cũng gắn liền với tất cả các lễ thức của cộng đồng.
Như giáo sư Tô Ngọc Thanh đã từng ví rất là thơ mộng, đời người dài theo tiếng chiêng.
Tức là tiếng chiêng gắn với lễ thổi tai lúc đứa trẻ mới ra đời, rồi lễ trưởng thành, lễ dựng nhà mới, lễ mừng lúa mới, đóng cửa kho lúa, mở cửa kho lúa.
Và đến khi con người về với tổ tiên thì có chiêng dùng trong tang lễ, đưa tiễn, và cái mà sử dụng cồng chiêng lớn nhất chính là lễ bỏ mải.
Tức là cái lễ cuối cùng để tiễn biệt con người về với thế giới tổ tiên.
Nói như thế thì các hội lễ chính là môi trường sống, môi trường để nuôi sống cái nhạc cụ gọi là cồng chiêng.
Hay nói một cách khác, cồng chiêng là nhạc cụ có tính thực hành xã hội rất rõ ràng.
Nó dùng trong mọi lễ thức của cộng đồng.
Vì thế muốn bảo tồn cồng chiêng trong không gian văn hóa của nó thì chúng ta phải giữ gìn được tất cả những cái nghi thức mà nó vốn có trong cổ truyền.
Lễ cầu an là một nghi thức quan trọng của đồng bào dân tộc Ba Na ở Bắc Tây Nguyên.
Theo quan niệm của họ, lễ cầu an được tổ chức với mong muốn cầu cho dân làng được ấm no, hạnh phúc, xua đuổi dịch bệnh, tai họa.
Đây là phong tục có từ lâu đời và là một trong những nét đẹp văn hóa.

Theo lời kể của các già làng người Ba Na, lễ cầu an bắt nguồn từ truyền thuyết.
Ngày xưa trong làng bị đại dịch, dân làng bị chết nhiều.
Người dân trong buôn đã lấy dê làm vật tế thần, cầu mong thần linh giúp dân xua đuổi tà ma.
Sau khi dịch bệnh hết, buôn làng không còn người chết nữa.
Kể từ đó, hàng năm đồng bào người Ba Na đều tổ.
Chức lễ hội cầu an với mong muốn một cuộc sống tốt đẹp.
Lễ cầu an của đồng bào Ba Na do hội đồng già làng là những người cao tuổi có uy tín trong buôn làng thực hiện.
tổ chức lễ cầu an của đồng bào ba na do hội đồng già làng là những người cao tuổi có uy tín trong buôn làng thực hiện
tiếp theo sau là bốn thanh niên mang theo những hình độ hai thiếu nữ tay cầm lá đót cuối cùng là đội cổng chiêng và người dân trong làng
vật dụng cần có trong lễ cầu an gồm đao ghiên gùi hình độ nồi đồng gùi đựng đồ

Đồng là những cư dân trồng lúa nước, những nghi lễ nông nghiệp luôn được coi trọng và trải dài suốt quá trình canh tác, từ lễ cúng đầu mùa, cúng xạ lúa cho đến lễ rửa chân trâu, lễ mừng lúa trổ. Lễ xạ lúa thường được các gia đình người Chu Ru tổ chức vào khoảng tháng 4, tháng 5 dương lịch. Để xin cho từng hạt lúa xạ xuống sẽ được thần đất, thần.

Linh. Tuy cách tổ chức cùng vài nghi thức tiến hành của từng tộc.